Đội Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang tạm giữ xe ô tô biển kiểm soát 61A 34646 do lái xe Phan Văn Phúc sinh năm 1994.
Quê Đắk Nông điều khiển, có hành vi vi phạm các quy định về luật giao thông đường bộ.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 17 tháng 8, khi đang điều tiết giao thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một thì cảnh sát giao thông, công an thành phố Thủ Dầu Một phát hiện.
Chiếc xe này vượt đèn đỏ, khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe thì lái xe không chấp hành.
Mà điều khiển xe bỏ chạy về hướng huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương. Qua kiểm tra, lực lượng.
Chức năng phát hiện lái xe Phan Văn Phúc điều khiển xe có hành vi vi phạm các quy định.
Như không có giấy phép lái xe, vượt trong trường hợp cấm vượt, không chấp hành hiệu lệnh.
Của cảnh sát giao thông và điều khiển xe mà trong người dương tính với chất ma túy.